Thông tin từ Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, thời gian gần đây số ca nhập viện do rắn cắn tăng lên đáng kể, trung bình mỗi ngày trung tâm tiếp nhận 7 đến 10 bệnh nhân.
Điển hình như trường hợp của bệnh nhân D ở Bảo Lạc, Cao Bằng, ngày 14 tháng 5 nhập viện trong tình trạng tay trái có hai vết như dấu răng sưng nề hoại tử, xung quanh hoại tử khoảng 5 cm.
Sưng nề lan lên cẳng tay trái, cẳng tay và vai trái, bệnh nhân đau nhiều.
Theo người nhà bệnh nhân, khoảng 18 giờ ngày 11 tháng 5, bệnh nhân bị một con rắn màu xám đen cắn vào bàn tay trái.
Sau khi cắn, bệnh nhân đau nhiều, chảy máu ít, bệnh nhân được người nhà đưa đến bệnh viện địa phương, sau đó tự trốn về nhà đắp thuốc nam.
Sau 2 ngày đắp thuốc nam, bệnh nhân đau nhiều, sưng nề lan lên cẳng tay trái, cánh tay trái và vai trái mới tiếp tục vào bệnh viện địa phương để điều trị.
Từ bệnh viện địa phương, bệnh nhân được chuyển đến Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai. Hiện tại, bệnh nhân tiếp tục được chuyển qua Viện Bỏng Quốc gia để tiếp tục điều trị.
Trước đó, ngày 13 tháng 5, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cũng tiếp nhận bệnh nhân K, nữ, 64 tuổi, bị rắn cắn khi đang nấu bữa tối cho gia đình.
Giờ ngày 12 tháng 5, khi bà Ca đang nấu cơm thì bất ngờ bị con rắn màu đen, cổ bành rộng cắn vào 1/3 trên mặt ngoài cánh tay phải.
Sau khi bị cắn, bà Ca đau nhiều, được người nhà lấy ngọn và quả ớt đắp vào vết cắn, sau đó đưa đến bệnh viện địa phương.
Từ bệnh viện địa phương, bệnh nhân tiếp tục được chuyển đến trung tâm chống độc của Bệnh viện Bạch Mai.
Tại đây, các bác sĩ nhận thấy bệnh nhân có hai vết răng cách nhau 1,5 cm tại 1/3 ngoài cẳng tay phải.
Xung quanh hoại tử khoảng 30 cm vuông, dỉ dịch vàng, bệnh nhân đau nhiều.
Chị là Trang Thị Hiền, là con gái của bà Hoàng Thị Khuyến.
Khoảng 8 giờ tối, 8 giờ kém giờ tối thì là ngày 12 tháng 5 ấy, thì.
Chị được gọi điện bảo là mẹ chị bị rắn cắn thì phát hiện ra thì gọi anh hàng xóm đưa.
Đến bệnh viện thì mẹ chị cũng lúc ấy là cũng kiểu cũng nửa tỉnh nửa mê rồi, độc cũng ngấm ngấm một chút rồi ấy. Thì.
Đến bệnh viện huyện thì cũng sơ cứu, thì vào lúc đấy thì mẹ chị bảo là lúc đấy là nó cũng đang kiểu hôm đấy trên đấy là đang bão giông.
Chập tối thì mất điện thì mẹ chị cũng đi ra chỗ đống củi để lấy củi để đun bếp.
Thì tự dưng bị cắn một cái thì mẹ chị cũng nhìn thấp thoáng kiểu con rắn đấy cũng kiểu đen đen.
Cổ nó bành ra thì mọi người đi ra huyện thì mọi người cũng chẩn đoán là nó như kiểu là rắn hổ mang ấy.
Thì cũng chẩn đoán như thế.
Xong rồi lên đấy thì trên chị lúc mà chị lên đấy thì bà cũng kiểu bị thâm tím hết tay rồi.
Thế là họ cũng sơ cứu xong họ bảo là chuyển xuống đây.
Thế là mình cũng được đưa xe cấp cứu trên đấy đưa xuống đây.
Thế là các bác sĩ ở đây cũng là tư vấn các thứ thì tiêm các thể loại, xong là cũng chống độc cho, xong là truyền huyết thanh.
Đấy, truyền huyết thanh để cho bác đỡ thì mấy ngày sau, mấy ngày đấy cắn ấy thì nó tay nó sưng vù lên, xong là nó căng tức ấy.
Thì là cũng truyền huyết thanh được một hai hôm đấy, xong bây giờ tay nó cũng.
Thì là chị cũng thấy là trên đấy như kiểu trời mưa nắng các thứ ra ấy, thì bà ở một mình ấy.
Thì nhiều lúc mình cũng lo lắng nhưng mà mưa cứ mưa nắng xong rồi mùa rắn nữa.
Họ dân họ cứ bảo là mùa nắng ấy thì là hay chẩm chẩm sẩm tối là rắn ra.
Nên là cũng hay bị cắn.
Nhiều hơn.
Có người thì may mắn thì không phải rắn độc nhưng mà mẹ chị cũng rắn độc.
Thì là cũng chẩn đoán là hổ mang chúa hay hổ phì gì đấy.
Thì bác sĩ cũng bảo là khả năng cao là hổ mang chúa.
Một trường hợp khác là bệnh nhân T, nam, 51 tuổi ở Kim Bảng, Hà Nam.
Mới đây cũng phải vào trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai vì bị rắn cắn.
Bệnh nhân T cho biết vào khoảng 6 giờ ngày 12 tháng 5.
Khi đang tập thể dục ở sân thì bất ngờ bị một con rắn màu xanh lục, đuôi đỏ cắn vào ngón trỏ tay phải.
Lúc này bệnh nhân vội vàng rửa vết thương bằng nước sạch.
Sau đó đến bệnh viện địa phương để thăm khám.
Từ bệnh viện địa phương, bệnh nhân tiếp tục được đưa đến trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai để điều trị.
Sau 5 ngày điều trị, đến hôm nay tay tôi đã bớt sưng và bớt đau.
Rất cảm ơn các y bác sĩ của Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân T chia sẻ.
Cái rắn cắn này thì cái hôm ngày 12 vào chủ nhật đấy, 6 giờ sáng chủ nhật.
Thì anh dậy đi thể dục, chạy có một vòng xong là đưa tay.
Lên trên tập thế này thì ở trên có một cái cành cây nó toàn xà xuống.
Thì con rắn nó nằm ở trên đấy, nó vô tình là mình vừa đưa phát là nó đớp một phát đây.
Đấy, thì bắt đầu là khi nó đớp xong thì nó rơi xuống.
Rơi xuống thì anh thấy con rắn này anh đập chết luôn.
Nó màu xanh mà cái đuôi thì đỏ.
Là anh nghĩ ngay là rắn lục đuôi đỏ.
Thì là anh đưa bỏ trong cái túi ấy.
Đấy, cất lại, bỏ trong xe.
Bắt đầu là anh đưa cái dây anh vặn chỗ này.
Lại, thế là đưa cái nước, bỏ cái nước ấy, nước vòi đấy, xả ra, nặn máu.
Xong là vừa vội vàng là bắt đưa xe lao xe máy lên y tế công ty.
Là gọi công ty cái ấy cũng sớm, hơn 6 giờ tí thì người ta ra người ta tô rô đây.
Xong rồi là đưa xe ô tô trở ra bệnh viện đa khoa Hà Nam.
Ra Hà Nam thì người ta mới truyền một cái chai đây, xong người ta khám khám thì nói là cái vết thương này là hơi nặng.
Thế là mới giới thiệu lên là bệnh viện Bạch Mai, phòng khoa chống độc.
Thì trong vòng một tiếng thôi là thủ tục xong cái là anh lên đi tầm khoảng 9:30 10 giờ, đi lên 9, 10 giờ thì làm thủ tục trong phòng.
Từ cái hôm mà đi vào cái buổi tối là nó sưng lên luôn, nó sưng to, nó sưng phồng to đây mà nó nhức đêm, đấy, nó nhức, nó phồng hết cỡ luôn.
Sau sự quan tâm của bác sĩ y tá đây nên là họ có cái.
Liều dùng thuốc kháng sinh các thứ đấy truyền vào thì là hôm sau là nó đỡ.
Và hiện tại giờ là ngày thứ năm rồi, là nó đỡ hẳn rồi, chỉ có sưng một tí thế này thôi.
Đào tí thì còn làm cái trời về bình thường thôi.
5 ngày điều trị bây giờ hiện tại là cơ thể trở về bình thường, tay nó xẹp xuống không khác bình thường này, nó chỉ một cái vết cắn của nó có một tí nữa thôi.

Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, thạc sĩ bác sĩ Đỗ Tuấn Anh, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Trung tâm chống độc cũng tiếp nhận là cũng khá là nhiều bệnh nhân bị rắn cắn.
Số lượng thì cũng tăng so với các cái tháng trước cũng tăng khá là nhiều.
Trung bình thì có thể là từ 6.
Đến 10 bệnh nhân một ngày. Nguyên nhân.
Nguyên nhân chủ yếu thì là.
Chia làm một số nhóm đối tượng.
Một số cá nhân thì là cố tình bắt rắn.
Nhìn thấy rắn bắt rắn và có mục đích là săn bắt rắn.
Một số nhóm thì là vô tình bị rắn cắn.
Một số nhóm thì là.
Một số nhóm đối tượng nuôi rắn bị rắn cắn.
Trong quá trình nuôi nhốt và cho ăn.
Điều này thì cũng.
Cũng chính xác và cũng.
Nó cũng là vào trong cái nhóm mùa thu hoạch và mùa sinh sản của rắn.
Là cái số lượng rắn có thể tăng lên.
Nhất là trong những cái mùa mưa như thế này.
Hiện tại thì những cái bệnh nhân điều trị rắn cắn ở trung tâm chống độc thì thường là không không.
Không có ca nào tử vong.
Tuy nhiên là có một số ca bệnh thì ở các cái tuyến người ta có liên hệ lên.
Thế nhưng mà chưa kịp chuyển thì có thể là đã tử vong rồi.
Sau khi bị rắn cắn.
Thì tại nơi bị rắn cắn thì mình có thể là cố gắng là bất động.
Hạn chế vận động cử động cái vùng chi bị rắn cắn.
Sau đấy thì là có thể rửa vết thương và băng ép cố định.
Hạn chế vận động.
Tuyệt đối thì là không nên rạch, trích rạch gây tổn thương thêm.
Không nên tự ý đắp thuốc nam ở nhà.
Và nên càng sớm càng tốt vận chuyển bệnh nhân đến viện.
Các cơ sở y tế gần nhất.
Và từ đấy chuyển lên các cơ sở mà có thể điều trị dùng các chế.